Tại Hà Tĩnh, hoàn lưu bão số 9 đã gây ngập lụt gần 4.000 hộ dân tại 51 xã của 8 huyện.
Cá biệt một số hộ dân ở một số xã thuộc bốn huyện Cẩm Xuyên, Nghi Xuân, Thạch Hà và Đức Thọ.
Bị ngập sâu trong nước từ 0,5 m đến một.
Mưa lớn cũng gây ngập lụt ở một số đoạn đường trên quốc lộ 1A, 8A, 8C.
Và các tuyến đường tỉnh lộ giao thông nông thôn trên địa bàn.
Một số công trình bị hư hại, mưa lớn cũng làm ngập gần 400 hectare thủy sản.
Hàng trăm hectare hoa màu bị ngập hư hỏng.
Vào khoảng hơn 2 giờ sáng nay, trên địa bàn thôn Yên Điềm, xã Thịnh Lộc đã xảy ra trận lốc xoáy.
Làm tốc mái hơn 30 căn nhà và nhiều công trình phụ cây cối.
Tính đến chiều nay, các địa phương ở Hà Tĩnh đã di rời hơn 1.000 hộ dân.
Tại 66 xã trên địa bàn ra khỏi vùng có nguy cơ ngập lụt sạt lở đất.
Cùng với đó, hơn 13 học sinh cũng được cho nghỉ học để bảo đảm an toàn.